Một nhóm đối tượng sử dụng tài khoản Zalo, Facebook để nhắn tin mua bán số lô số đề quy mô lớn.
Với số tiền đánh bạc mỗi ngày khoảng 120 triệu đồng vừa bị công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình triệt phá thành công.
Các đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Ánh Dương, Vương Thiều, Đào Quang Minh, Nguyễn Minh Vương, Hoàng Thanh Sâm và Lương Xuân Tùng.
Cùng chú tại tỉnh Ninh Bình. Lực lượng công an thu giữ 6 điện thoại di động.
Quá trình điều tra xác minh đã xác định Nguyễn Ánh Dương là đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc.
Hàng ngày các đối tượng sau khi ghi số lô số đề thì tổng hợp và báo cho Dương.
Số tiền các đối tượng huy động vào việc đánh bạc từ tháng 9 đến nay là khoảng 3 tỷ đồng.
Hiện công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra xử lý.
Để có tiền đánh bạc online, một đối tượng đã trộm 220 triệu đồng của anh ruột rồi giả vờ báo công an.
Đối tượng vừa bị công an phường 7 thành phố Bạc Liêu bắt giữ để điều tra làm.
ngày hôm nay công an tp tam điệp tỉnh ninh bình triệt phá thành công
Công an phường 7 thành phố Bạc Liêu tiếp nhận tin báo về việc một tiệm làm tóc trên địa bàn xảy ra mất trộm hơn 200 triệu đồng.
Lực lượng công an đã nhanh chóng xác minh và bắt giữ nghi phạm là Nguyễn Xuân Lộc, sinh năm 2001.
Trú tại xã Minh Tân, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội, hiện đang sinh sống cùng gia đình anh trai tại tỉnh Bạc Liêu.
Tại cơ quan công an, Lộc khai nhận thời gian gần đây liên tục thua cờ bạc online nên nảy sinh ý định trộm tiền của anh mình.
Từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 10, Lộc đã trộm 150 triệu đồng nhưng không bị phát hiện nên đến ngày 29 tháng 10, Lộc tiếp tục lấy thêm 70 triệu đồng.
Sợ bị người nhà nghi ngờ nên sau khi lấy trộm tiền, Lộc đã chi hô lên là phát hiện một kẻ gian đột nhập lấy trộm tiền rồi báo công an.
Khám xét phòng ngủ của Lộc, lực lượng công an thu giữ gần 90 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong thời gian qua, hình thức cho vay lãi nặng qua ứng dụng trên điện thoại tại nhiều tỉnh, thành phố trên cả nước có diễn biến.
Và mới đây đã xuất hiện thêm hình thức cho vay lãi nặng mới, đó là thế chấp bằng ảnh, clip khiêu dâm, khỏa thân.
Đây là thủ đoạn đặc biệt tinh vi của các đối tượng hoạt động tín dụng đen nhằm khống chế con nợ, ép phải trả lãi suất cao.
Vừa qua, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã phát hiện gần 1.000 khách hàng vay tiền với tài sản thế chấp là ảnh khiêu dâm.
Gửi ảnh và các đoạn clip khỏa thân kèm theo chứng minh nhân dân, tài khoản mạng xã hội là có thể vay từ 10 đến 15 triệu đồng.
Lãi suất giao động từ 30 đến 50% một tháng. Đây là thủ đoạn mới của các đối tượng cho vay lãi nặng thời gian gần đây.
Tôi mà đóng không chuẩn thì sẽ bị phát tán ảnh và clip khỏa thân ạ.
Nhưng mà vì khó khăn quá nên là cũng bất chấp ạ. Không có suy nghĩ gì, chỉ biết là vay và lấy tiền đấy ạ.
Các đối tượng lợi dụng triệt để những ứng dụng mạng xã hội như Zalo, Facebook.
Xuyên suốt quá trình thực hiện hành vi phạm tội, từ khâu tìm kiếm người vay, trao đổi.
Yêu cầu người vay thế chấp bằng các thông tin nhạy cảm đến uy hiếp buộc người vay phải trả gốc và lãi đúng hạn.
Mục đích yêu cầu ảnh và clip ấy là chỉ để cho người ta là có tâm lý là mình có ảnh và clip của người ta thôi là người ta sẽ trả tiền cho mình.
Mình sẽ gây áp lực với người ta, đấy là gửi ảnh cho người ta và người ta sẽ tự hiểu.
Trong các vụ án cho vay lãi nặng bằng ảnh khỏa thân mà cơ quan công an đã phát hiện.
Hầu hết người vay là những phụ nữ làm nghề nhạy cảm.
Thế nhưng trong đó cũng có những cô gái có học thức chỉ vì túng quẫn, thiếu tiền mà dẫn tới hệ lụy bi đát.
Đó là buộc phải bán dâm để trả nợ.
Cô gái này từng có một cuộc sống khá ổn định.
Tuy nhiên, do dịch bệnh kéo dài, không có nguồn thu nên đã phải vay tạm 15 triệu đồng và thế chấp bằng ảnh khỏa thân.
Đến khi không có khả năng trả nợ, buộc cô phải đi bán dâm.
Bản thân tôi rất xấu hổ.
Bố mẹ, gia đình. Chưa bao giờ nghĩ là em lại trở thành một con người như thế này.
Những cô gái vay lãi nặng bằng ảnh clip nóng đã không lường trước được hậu quả mà bản thân gặp phải.
Thực tế đã xảy ra nhiều trường hợp không những bản thân họ bị đe dọa, làm nhục.
Mà cả người thân, bạn bè cũng bị các đối tượng cho vay quấy rầy, chửi bới.
Có quá nhiều hệ lụy trong cái việc cho vay nặng lãi và đây là một ví dụ.
Thế còn để vượt qua cái việc này thì nó cần sự vào cuộc của nhiều cấp, nhiều ngành.
Nhiều cơ quan và đặc biệt từ chính các nạn nhân.
Nếu muốn chấm dứt sự lệ thuộc vào các đối tượng, tôi nghĩ không có con đường nào khác.
Là phải thông tin đến cơ quan chức năng, cụ thể là lực lượng công an.
Để có một cái lực lượng chuyên chính đủ mạnh để giúp các nạn nhân vượt qua khỏi cái.
Sự ép buộc của các đối tượng vi phạm pháp luật.
Và để nghiêm trị số đối tượng này, để góp phần làm trong sạch xã hội và răn đe các đối tượng khác.
Việc xuất hiện hình thức cho vay thế chấp bằng ảnh nhạy cảm.
Còn cho thấy suy nghĩ và lối sống sai lệch chuẩn mực xã hội của một bộ phận giới trẻ hiện nay.
Để không vướng vào thủ đoạn tinh vi này.
Những người có nhu cầu vay tiền cần cảnh giác và nên có sự lựa chọn đúng đắn khi vay.
Lựa chọn những tổ chức tín dụng có uy tín.
Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép tháng 4 năm 2021.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lai Châu vừa ra lệnh bắt, khởi tố và tạm giam 5 đối tượng.
Các đối tượng gồm.
Phùng Sần.
Hành ở xã Mồ Xì San.
Trẻo Tờ Kho.
Chẻo Lao Tả.
Trẻo Tờ Liềng.
Tẩn Chỉn Sinh.
Cùng chú tại xã Vàng Ma Trải, huyện Phong Thổ.
Tháng 4 năm 2021, nhóm đối tượng trên được Trẻo Tờ Lý ở xã Vàng Ma Trải.
Đang làm thuê bên Trung Quốc liên hệ về rủ tham gia nhóm.
Đón và đưa người từ xã Vàng Ma Trải vượt biên trái phép sang Trung Quốc.
Với giá 800 nhân dân tệ một người.
Hành và Tả đã đưa đón được 37 người.
Kho đưa đón được 16 người.
Riêng Sinh và Lèng đưa 9 người đến biên giới.
Thì bị lực lượng biên phòng phát hiện và ngăn chặn.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lai Châu.
Đã bắt và khởi tố tổng số 12 đối tượng có liên quan.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Trong sáng nay, huyện Quốc Oai ghi nhận thêm 17 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó có 14 ca tại thị trấn Quốc Oai và 3 ca tại xã Ngọc Mỹ.
Các ca này đều là các trường hợp liên quan đến F được phát hiện trước đó.
như vậy tính từ ngày hai mươi bốn tháng mười đến nay
Huyện Quốc Oai đã ghi nhận 82 ca dương tính.
Chùm ca mắc ở xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh hiện đã ghi nhận 30 ca mắc.
Để hạn chế tối đa nguy cơ lây lan dịch trên diện rộng.
Công tác truy vết khoanh vùng các điểm dịch lớn đang được thành phố Hà Nội tăng tốc.
Tình hình điểm dịch tại huyện Quốc Oai được đánh giá là phức tạp.
Hiện huyện Quốc Oai đã nâng thị trấn Quốc Oai lên thành vùng nguy cơ rất cao, tức là vùng đỏ.
Năm xã khác gồm Tuyết Nghĩa, Cấn Hữu, Phượng Cách, Sài Sơn, Thạch Thán.
Ở vùng cấp 2 tức là vùng vàng.
Công tác lấy mẫu được đẩy nhanh bởi nhiều trường hợp không có triệu chứng.
Còn tại xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh, ngay khi phát hiện ca mắc covid mười chín.
Địa phương đã quyết định phong tỏa toàn bộ thôn Bạch Chữ với hơn 1.500 hộ dân.
Và lấy mẫu 100% người dân trong thôn để truy vết. 8 chốt.
Huyện Mê Linh cũng đã huy động đội ngũ cán bộ nhân viên y tế làm việc xuyên đêm.
Để lấy hơn 12.800 mẫu xét nghiệm covid mười chín cho toàn bộ người dân xã Chiến Thắng.
Và hiện đã ghi nhận 30 ca mắc.
Hiện ở các huyện Quốc Oai, Mê Linh và Thanh Oai, ngoài việc chuẩn bị vật tư y tế.
Những khu cách ly tập trung ở các xã thị trấn cũng đã sẵn sàng kích hoạt.
Khi số ca mắc có thể tăng trong thời gian tới.
Ghi nhận hàng loạt F0 trong những ngày qua, vào sáng nay.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ đã có văn bản cập nhật cấp độ.
Theo đó, trên địa bàn thành phố sẽ áp dụng cấp độ dịch cấp 2 kể từ 9 giờ ngày 1 tháng 11.
Cụ thể, toàn thành phố có một quận cấp độ 1 và 8 quận huyện cấp độ 2.
Trong đó có 29 phường xã thị trấn cấp 1, 43 phường xã thị trấn cấp 2.
Phường xã thị trấn cấp 3 và 1 cấp 4.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân thành phố quy định các biện pháp hành chính áp dụng.
Theo cấp độ dịch gồm yêu cầu chung khi tham gia các hoạt động.
Yêu cầu đối với tổ chức cơ quan doanh nghiệp khi dịch ở mỗi cấp.
Sang đường dây điện và cáp viễn thông khiến cho nhiều người đi đường bỏ chạy.
Địa điểm trụ điện phát hỏa nằm sát nhà dân.
Nên một số hộ lo sợ lửa có thể cháy lan vào nhà.
Ngay lập tức một số hộ dân xung quanh hô hoáng tháo chạy ra ngoài.
Đồng thời huy động nhiều bình chữa cháy để dập lửa nhưng bất thành.
Nhiều người dân khác, trong đó có cả người đi đường.
Đã nhanh chóng dùng điện thoại gọi điện tới tổng đài 114 để báo cháy.
Nhận được tin báo của người dân, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 8.
Đã điều động phương tiện chữa cháy chuyên nghiệp cùng cán bộ chiến sĩ.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường ứng cứu dập tắt đám cháy.
Chỉ sau khoảng 10 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Hỏa hoạn không gây thương vong về người.
Nhưng làm hệ thống đường dây điện và cáp viễn thông đổ sập xuống đường.
Một bản hiệu của cửa hàng gần đó bị hư hỏng.
Ngày 30 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức sơ kết công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Theo đó, ngành y tế đã rút ra 10 bài học kinh nghiệm trong thời gian vừa qua.
Sau 6 tháng kể từ khi xảy ra đợt dịch Covid-19 lần thứ tư.
Thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua những thời điểm căng thẳng.
Có lúc số ca tử vong mỗi ngày lên đến hơn 300 trường hợp.
Tính đến nay đã có 16.000 ca tử vong do Covid-19.
Kể từ tháng 10 năm 2021, thành phố triển khai chỉ thị 18, số lượng tử vong đã giảm dần.
Từ những mất mát đó, thành phố đã rút ra 10 bài học kinh nghiệm trong phòng chống dịch.
Cụ thể, lãnh đạo thành phố chỉ đạo tập trung chỉ huy cả hệ thống chính trị.
Và phối hợp chặt chẽ hiệu quả giữa các sở ban ngành quận quyện.
Xây dựng hệ thống giám sát, cảnh báo dịch, xây dựng các tình huống và kịch bản diễn tập.
Tương ứng từng cấp độ dịch.
Cho dù cách ly tại nhà hay cách ly tập trung, cách ly phải gắn liền với chăm sóc.
Điều trị và cung ứng gói thuốc, gói an sinh.
Bài học thứ tư là phát huy chiến lược điều trị theo hai trụ cột.
Chăm sóc F0 dựa vào cộng đồng và điều trị tại bệnh viện.
Cần huy động mọi nguồn lực để phát huy hiệu quả mô hình trạm y tế lưu động.
Trong chăm sóc F0 tại nhà.
Cần củng cố hệ thống điều trị 3 tầng và triển khai mô hình bệnh viện dã chiến 3 tầng.
Nhằm chăm sóc tốt nhất cho người bệnh và hạn chế tối đa các nguy cơ khi chuyển viện.
Bài học thứ năm là huy động mọi nguồn lực trong xã hội cho công tác phòng chống dịch.
Bao gồm tăng cường phối hợp quân dân y, y tế công lập và y tế tư nhân, đông tây y kết hợp.
Phát huy vai trò hiệu quả của các cá nhân, doanh nghiệp và các tổ chức thiện nguyện.
Tham gia công tác phòng chống dịch.
Mỗi quận huyện phải có kế hoạch phòng chống chủ động, huy động nguồn nhân lực tại chỗ.
Và sử dụng hiệu quả nguồn nhân lực chi viện.
Thành phố sẵn sàng hỗ trợ và chi viện nguồn nhân lực chống dịch khi các quận huyện gặp khó khăn.
Trong bối cảnh khó khăn đó, thành phố đã triển khai nhiều mô hình y tế để chống dịch.
10 mô hình được đánh giá đem lại hiệu quả cao như mô hình tư vấn F từ xa, mô hình HOP.
Mô hình trạm y tế lưu động, mô hình bệnh viện giải chiến 3 tầng giúp giảm áp lực cho tuyến trên.
Huy động được toàn lực lượng quân đội, công an, y tế và quần chúng nhân dân trong phòng chống dịch.
Giúp giảm tối đa tỷ lệ tử vong, số ca mắc mới cũng giảm đáng kể.
Dịch bệnh bắt đầu có những cái tín hiệu chuyển biến theo hướng tích cực kể từ ngày 1 tháng 10 2021.
Đây là cái mốc thời gian mà thành phố đã triển khai cái chỉ thị 18.
Từ đó thì số trường hợp tử vong bắt đầu giảm dần từ 3 con số mỗi ngày.
Chúng ta còn nhớ mãi đỉnh điểm của số tử vong là lên đến 340 trường hợp tử vong trong một ngày vào ngày 23 tháng 8.
Sau đó giảm dần xuống 200 rồi xuống dưới 100 và gần đây nhất đã giảm xuống mức thấp nhất là ngày hôm qua.
Ngày hôm kia là 25 trường hợp, ngày hôm qua là 32 trường hợp, hôm nay là 30 trường hợp.
Có thể khẳng định thành phố đã vượt qua được đỉnh dịch.
Theo chúng tôi tính toán thì đỉnh dịch kéo dài gần hơn 2 tháng.
Đỉnh dịch kéo dài còn hơn 2 tháng.
Thời gian rất nặng nề cho cả thành phố, cho từng cán bộ.
Có thể nói, công tác phòng chống dịch đã đi đúng hướng, thành phố đã vượt qua đỉnh dịch và dần đi vào ổn định.
Từ những bài học này, thành phố đang có những kịch bản mới nhằm quản lý và chăm sóc tốt hơn.
Trong trường hợp các ca mắc covid mười chín tăng cao trong thời gian tới.
Thậm chí là các kịch bản trong trường hợp dịch bệnh quay lại.
Dịch bệnh COVID-19 khiến nhiều thủ đoạn lừa đảo xuất hiện tràn lan trên không gian mạng.
Trong đó có hình thức nhắn tin lừa đảo nhận trợ cấp COVID-19.
Sẵn sàng đón khách quốc tế du lịch, Đà Nẵng nhanh chóng phục hồi ngành kinh tế chủ lực.
Sau thời gian tạm dừng hoạt động do đại dịch.
Phục hồi thị trường lao động hậu đại dịch, các doanh nghiệp đang nỗ lực để hạn chế tối đa đứt gãy chuỗi cung ứng.
Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Ngày 30 tháng 10 của truyền hình Công an Nhân dân. Kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Tiếp tục chương trình làm việc kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Sáng nay, Quốc hội thảo luận trực tuyến về dự kiến kế hoạch cơ cấu lại nền kinh tế giai đoạn 2021.
Theo Sở Kế hoạch Đầu tư tỉnh Đồng Nai, tính đến cuối tháng 10 năm 2021.
Các doanh nghiệp ở các nước thuộc Liên minh châu Âu EU đã đầu tư vào tỉnh 70 dự án.
Có tổng vốn đăng ký khoảng 2,85 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 150 triệu đô la Mỹ so với cuối năm 2020.
Hầu hết các doanh nghiệp châu Âu đầu tư vào lĩnh vực sản xuất công nghiệp.
Chủ yếu là sản xuất thiết bị, linh kiện cho ô tô, máy công nghiệp, nông nghiệp, chế biến thực phẩm.
Những năm gần đây, các doanh nghiệp EU đầu tư vào tỉnh Đồng Nai nhiều.
Hơn để hưởng các ưu đãi từ Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Liên minh châu Âu.
EU hiện có 28 nước nhưng mới chỉ có 11 nước đầu tư vào Đồng Nai.
Trong đó có 4 quốc gia đầu tư lớn là Thụy Sĩ, Hà Lan, Thổ Nhĩ Kỳ và Đức.
Các nhà máy sản xuất của doanh nghiệp EU tại Đồng Nai đa số có ứng dụng công nghệ 4.
Vào trong sản xuất nên sử dụng ít lao động.
Có thể nói du lịch là ngành kinh tế chủ lực của thành phố Đà Nẵng.
Sau khi kiểm soát được dịch bệnh covid mười chín.
Và độ bao phủ tiêm vaccine đạt tỷ lệ cao.
Thì trong những ngày qua, thành phố đã đón khách du lịch nội địa trở lại an toàn.
Đồng thời, thành phố cũng đã chuẩn bị sẵn sàng để đón thêm dòng khách quốc tế.
Trong điều kiện an toàn, linh hoạt phòng chống dịch covid 19.
Theo Sở Du lịch Đà Nẵng, thành phố sẽ thí điểm đón khách quốc tế theo chương trình du lịch trọn gói.
Các điểm du lịch nổi tiếng như khu du lịch Ngũ Hành Sơn, núi Thần Tài.
Bà Nà Hills, Bảo tàng Chăm Đà Nẵng.
Đã tự tin với những điều kiện an toàn phòng chống dịch để du khách an tâm đến tham quan nghỉ dưỡng.
được an toàn tuyệt đối với thông điệp Đà Nẵng đón bạn trở lại và tận hưởng Đà Nẵng. Khu du lịch đã chuẩn bị rất là tốt những cái công tác để đảm bảo an toàn cho con người.
Tại cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng, công tác đón khách đã được chuẩn bị đầy đủ.
Chu đáo, đảm bảo cho hành khách xuống sân bay có thể làm thủ tục dễ dàng.
Nhanh chóng nhưng vẫn đảm bảo quy định phòng chống dịch khi di chuyển ra vào Đà Nẵng bằng đường hàng không.
Chúng tôi từ đầu mùa dịch Covid từ năm 2020 thì chúng tôi cũng đã thiết lập các hệ thống quản lý an toàn liên quan về yếu tố phòng chống dịch.
Chúng tôi đã đạt được chứng chỉ của tổ chức.
Cảng hàng không quốc tế ACI về phòng chống Covid.
Chúng tôi cũng đã thực hiện cái chương trình Hành lang xanh của ACV.
Trong đó kiểm soát rủi ro đối với lại cơ sở hạ tầng, con người và quy trình để đảm bảo rằng là kiểm soát đầy đủ các yếu tố rủi ro đối với hành khách đi máy bay.
Sở Du lịch Đà Nẵng đã xây dựng lộ trình, hình thức đón và phục vụ khách quốc tế theo từng giai đoạn rõ ràng.
Đây cũng là phương án hợp lý.
Đáp ứng nguyện vọng của cộng đồng doanh nghiệp du lịch.
Lãnh đạo Hiệp hội Du lịch Đà Nẵng cũng đã khẳng định thành phố đủ nguồn lực, đủ phong phú về mặt sản phẩm.
Và nhất là đủ sự an toàn về điểm đến cho du khách quốc tế.
Thì có thể khẳng định Đà Nẵng là cái điểm đến sẽ thu hút tốt nhất các nguồn khách.
Cả thương mại đầu tư, cả nguồn khách du lịch thuần túy.
Do các thị trường tiềm năng của Đà Nẵng sẽ là các thị trường Hàn Quốc.
Nhật Bản, Nga, sau đó là Trung Quốc, Đài Loan và Đông Nam Á.
Thì đều là các nguồn khách tiềm năng của Đà Nẵng.
Với cái sự phù hợp về hệ thống dịch vụ, hệ thống hạ tầng, hệ thống sản phẩm rất cao.
Thì chúng tôi đã chuẩn bị đầy đủ các sản phẩm phù hợp với từng nguồn khách.
Phù hợp với từng giai đoạn phục hồi của thị trường.
Cũng như là cái lộ trình cho phép của chính phủ cũng như là lãnh đạo địa phương.
Sở Du lịch Đà Nẵng cũng đã làm việc với đối tác song phương.
Để đảm bảo khách có hộ chiếu vaccine đến Đà Nẵng, hướng đến ngành du lịch an toàn.
Đồng thời, các điểm du lịch nổi tiếng của thành phố cũng đã có những chương trình khuyến mãi hấp dẫn.
Xây dựng sản phẩm du lịch phong phú để phục vụ du khách.
Thưa quý vị, dịch bệnh COVID-19 đã khiến thị trường lao động ở nước ta có nhiều biến động.
Dẫn đến sự thiếu hụt lao động tại một số thị trường trọng điểm.
Nguy cơ đứt gãy chuỗi cung ứng nhân lực khi số lao động mất việc, giảm việc làm, giảm thu nhập ngày càng tăng.
Hiểu rõ hơn về vấn đề này, mời quý vị theo dõi những số liệu thống kê ngay sau đây.
Theo số liệu thống kê, quý 3 năm 2021, tác động tiêu cực của dịch COVID-19 đã làm ảnh hưởng không chỉ doanh nghiệp.
Mà người lao động cũng thiệt hại kép.
Chỉ riêng quý 3, lực lượng lao động từ 15 tuổi trở lên khoảng 49,1 triệu người.
Giảm 2 triệu người so với quý 2 và giảm 2,2 triệu người so với cùng kỳ năm 2022.
Diễn biến phức tạp của dịch covid.
Covid 19 lần thứ tư đã làm lực lượng lao động ở mức thấp nhất.
Khiến không ít địa phương, ngành, nghề, doanh nghiệp thiếu hụt lao động.
Doanh nghiệp này dù nằm trong cơ sở sản xuất đồ dùng thiết yếu, in sách giáo khoa.
Nhưng do tác động của dịch bệnh vẫn gặp không ít khó khăn do lượng hàng giảm.
Người lao động làm việc sau dịch ít đi rất nhiều.
Doanh nghiệp đang cần bổ sung cho lực lượng lao động thiếu hụt, đặc biệt là những công nhân lành nghề.
Về quy mô lao động của doanh nghiệp trước dịch, trong dịch và sau dịch thì cũng có biến động.
Dịch xảy ra thì gặp rất là nhiều khó khăn.
Người lao động rất là hoang mang, lo lắng.
Cùng với nữa là một số anh em thì còn ở trong cả khu cách ly rồi khu có các ca F0.
Vì thế lúc đó là cũng có thiếu hụt lao động.
Trong cái việc kéo dài giãn cách xã hội thời gian vừa rồi thì cũng đã làm trầm trọng hơn cho cái thị trường lao động.
Và đặc biệt là.
Ảnh hưởng đến tất cả các ngành.
Và bản thân cái đại dịch Covid vừa rồi thì cũng khiến cho người lao động khi mà bị mất việc làm.
Thì họ sẽ cũng rất là khó khăn để có thể tìm kiếm được việc làm. Đặc
Thậm chí là cả những việc làm tạm thời.
Và bạn cũng biết cái làn sóng di cư lao động thì chúng ta chưa từng thấy ở Việt Nam cho đến thời điểm này.
Thì nó cũng lại tạo nên một cái sự thiếu hụt trầm trọng về lao động.
Dựa trên số liệu thống kê về tình trạng thiếu hụt lao động tại các thị trường lao động trọng điểm.
Tình trạng này sẽ ảnh hưởng đến việc phục hồi kinh tế của cả nước sau nới lỏng giãn cách.
Với riêng Hà Nội, tuy thị trường lao động không đứng trước nguy cơ đứt gãy.
Song hiện nay nhiều đơn vị doanh nghiệp vẫn thiếu người làm việc.
Để khắc phục thì cần triển khai nhiều giải pháp nhằm trợ lực cho thị trường lao động dần hồi phục.
Sau khi nới lỏng giãn cách xã hội, nhiều doanh nghiệp đã bước đầu quay trở lại công cuộc sản xuất.
Nỗ lực phục hồi những tổn thất trong thời điểm khó khăn vừa rồi.
Sau khi mà thành phố Hà Nội cho phép cái việc là tái mở cửa, khôi phục lại phát triển sản xuất.
Thì tổng công ty 10 chúng tôi cũng tuyên truyền người lao động là ngay lập tức vào việc.
Để chúng tôi có thể tăng ca, làm thêm giờ để người lao động hoàn thành những đơn hàng.
Mà chúng tôi chưa giao kịp hàng trong cái thời gian giãn cách vừa rồi.
Chúng tôi cũng luôn luôn với một cái phương châm là sản xuất thì phải an toàn.
Mà chỉ an toàn thì mới được sản xuất.
Nhằm đảm bảo hiệu quả công tác.
Phòng chống dịch bệnh theo các chỉ thị của thành phố.
Đồng thời đáp ứng kịp thời nhu cầu của thị trường lao động trong tình hình mới.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội đã triển khai những biện pháp.
Để kết nối việc làm giữa doanh nghiệp và người lao động.
Chúng tôi tăng cường thu thập về thông tin thị trường lao động.
Xây dựng cơ sở dữ liệu về cung cầu lao động.
Tăng cường thu thập về các vị trí việc làm trống.
Rồi tăng cường thu thập các cái sự ảnh hưởng của dịch đến với doanh nghiệp.
Từ đó có thể nắm bắt được là những cái biến động về cung cầu lao động trong doanh nghiệp như thế nào.
Bên cạnh nữa thì chúng tôi tiếp tục thực hiện các hoạt động về tuyên truyền.
Tuyên truyền về những chính sách, những chế độ đãi ngộ.
Rồi những cái chính sách, những cái chỉ đạo về công tác phục hồi của thành phố.
Của Sở Lao động đối với thị trường để thu hút lại cái nguồn lực lao động.
Quay trở lại làm việc sau thời gian giãn cách.
Và thu hút cái nguồn lực lao động đến đăng ký cái nguyện vọng.
Tìm kiếm việc làm tại trung tâm.
Hỗ trợ người lao động trong thời điểm khó khăn dịch bệnh, Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội.
Đã thực hiện những gói trợ cấp thiết thực tới tay người lao động.
Cụ thể, tính đến cuối tháng 10, toàn thành phố đã chi ngân sách.
Và huy động xã hội hóa để hỗ trợ cho các đối tượng khó khăn.
Bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 với tổng kinh phí hơn 2.000 tỷ đồng.
Đại dịch Covid nó bùng phát lần thứ tư này thì một cái số lượng lớn người lao động.
Hà Nội quay trở về các địa phương, có thể nói là xấp xỉ gần 300.000 người lao động.
Chính vì vậy là trong thời gian này thì cái sự thiếu hụt lao động.
Trong các ngành nghề, các lĩnh vực.
Sở Lao động Thương binh Xã hội Hà Nội chúng tôi cũng đã phối hợp.
Với các sở ban ngành có liên quan.
Cũng như là Ủy ban nhân dân.
Các quận huyện thị xã trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Triển khai thực hiện đồng bộ các chính sách của Trung ương.
Và chính sách riêng có của Hà Nội.
Để mục đích là hỗ trợ kịp thời cho người lao động.
Yên tâm dần ổn định trong cuộc sống và quay trở lại cái thị trường lao động.
Khi bước vào giai đoạn bình thường mới.
Việc nỗ lực thực hiện các giải pháp đồng bộ hỗ trợ phát triển thị trường lao động.
Không chỉ riêng thành phố Hà Nội.
Mà cả các địa bàn trên cả nước là điều cần thiết.
Mục tiêu quan trọng bây giờ là vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Vừa hỗ trợ người lao động, doanh nghiệp vượt qua khó khăn.
Tiếp theo là những tin tức về an ninh kinh tế.
Những ngày gần đây, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã nhận được thông tin phản ánh.
Của một số người dân về việc họ nhận được tin nhắn có đầu số là.
Thông báo việc nhận tiền trợ cấp từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp cho người lao động.
Bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã khẳng định.
Tin nhắn trên là của đối tượng lừa đảo.
Cụ thể, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết đơn vị không gửi bất kỳ tin nhắn nào.
Có nội dung như trên, đồng thời cảnh báo người lao động không nên tin.
Bất kỳ tin nhắn nào nếu không có chữ BHXHVN, viết tắt của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Hoặc BHXH kèm tên các địa phương hiển thị tại phần số điện thoại của người gửi tin nhắn.
Người dân cần nâng cao cảnh giác vì thời gian người lao động nhận hỗ trợ.
Từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp theo quy định và thời gian nhận.
Đề nghị hỗ trợ của người lao động là đến ngày 20 tháng 12 năm 2022.
Vì vậy, người lao động tuyệt đối không thực hiện bất cứ yêu cầu nào.
Nhất là không nhấp chuột vào bất kỳ đường dẫn nào, nếu không sẽ có khả năng.
Lộ lọt thông tin cá nhân và bị đánh cắp tài khoản.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam khuyến nghị khi nhận được các tin nhắn như trên.
Người dân cần thông báo đến đường dây nóng của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
là một chín không không chín không sáu tám để được tư vấn hỗ trợ và giải đáp kịp thời

Thực phẩm là xúc xích, chả cá đã quá hạn sử dụng, biến đổi màu sắc.
Được vận chuyển từ Hà Nội về Ninh Bình tiêu thụ.
Đã bị công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình phát hiện và bắt giữ.
Cụ thể, chiều ngày 29 tháng 10, tại quốc lộ 1A thuộc địa bàn phường Bắc Sơn.
Thành phố Tam Điệp, tổ công tác công an thành phố Tam Điệp tiến hành kiểm tra xe ô tô.
Do Nguyễn Văn Long chú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Qua đó phát hiện gần 3 tấn xúc xích và chả cá đã quá hạn sử dụng bị biến đổi màu sắc.
Chủ số hàng trên là Lê Bật Anh, chú tại huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa khai nhận.
Mua số hàng trên từ Hà Nội vận chuyển về Ninh Bình để bán kiếm lời.
Hiện công an thành phố Tam Điệp đang hoàn chỉnh vụ sơ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.